Chỉ còn hơn một tháng nữa là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ bắt đầu.
Khác với năm trước, ngoài phần thi kiến thức lớp 12 thì đề thi năm nay bao gồm cả kiến thức lớp 11 và lớp 10.
Nên công tác ôn tập cho học sinh cũng khẩn trương và tăng cường hơn.
Dù công tác ôn tập cho học sinh đã được các trường triển khai từ đầu năm học.
Tuy nhiên, đây được coi là thời điểm nước rút để học sinh chuẩn bị kiến thức cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sắp tới.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, dù đề thi năm nay bao gồm cả lớp 10, lớp 11, lớp 12.
Nhưng phần kiến thức lớp 12 vẫn là chủ yếu.
Bộ đã công bố đề thi minh họa từ sớm.
Đây sẽ là điều kiện để học sinh, giáo viên bám sát vào đó, có định hướng ôn tập tốt hơn.
Bên cạnh đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các trường tuyệt đối tránh việc tổ chức ôn luyện quá nhiều.
tạo tâm lý căng thẳng cho học sinh, vì dạy và học chất lượng đòi hỏi cả quá trình, chứ không phải trong thời gian ngắn.